Chuyển sang một số tin tức COVID-19 tại Trung Quốc.
Thưa quý vị, chính quyền Bắc Kinh Trung Quốc đã quyết định đóng cửa một số địa điểm công cộng.
Và tăng cường giả soát dịch từ ngày hôm nay, 28 tháng 4.
Nhiều biện pháp tăng cường chống dịch này được áp dụng nhằm tránh kịch bản tương tự như Thượng Hải có thể xảy ra.
Thành phố Bắc Kinh mới đây đã quyết định áp dụng nhiều biện pháp nhằm ngăn chặn nguy cơ phải đóng cửa toàn thành phố như Thượng Hải.
Giới chức Bắc Kinh đã phong tỏa một số khu dân cư, khu văn phòng và trường đại học.
Sau khi phát hiện các ca lây nhiễm trong cộng đồng, đồng thời đóng cửa một số địa điểm giải trí và du lịch.
Ngày 27 tháng 4, công viên giải trí Universal Studios ở Bắc Kinh đã thông báo.
Họ sẽ yêu cầu du khách xuất trình kết quả xét nghiệm COVID-19 trước khi vào tham gia.
Quy định này đã được bắt đầu thực hiện từ ngày 29 tháng 4.
Theo Reuters, Bắc Kinh đã phát hiện ra một số trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Trong số gần 20 triệu mẫu được lấy xét nghiệm.
Ngày 27 tháng 4, thành phố ghi nhận 50 ca nhiễm mới, tăng so với 34 ca một ngày trước đó.
Tổng cộng, tính từ ngày 22 tháng 4, Bắc Kinh đã báo cáo hơn 160 trường hợp mắc COVID-19.
Hơn 1 phần 2 trong số đó nằm ở Triều Dương, quận lớn của thủ đô với 3,45 triệu dân.
Đến nay, các ca bệnh ở Bắc Kinh chủ yếu là học sinh và khách du lịch tham gia các tour dành cho người cao tuổi.
Bất chấp tỷ lệ ca nhiễm thấp, Bắc Kinh vẫn lo ngại sẽ lặp lại kịch bản chống dịch như ở Thượng Hải.
Trước đó, khi đợt dịch mới bắt đầu bùng phát tại Thượng Hải, số trường hợp nhiễm mới mỗi ngày được ghi nhận cũng dưới 100 ca vào đầu tháng 3.
Nhưng sau đó đã đột ngột tăng theo cấp số nhân và chạm mốc hơn 700 ca vào ngày 20 tháng 3.
Đến hết tháng 3, Thượng Hải báo cáo hàng nghìn ca lây nhiễm mới, buộc chính quyền phải phong tỏa toàn thành phố để dập dịch.
Cho đến nay, Bắc Kinh vẫn luôn cảnh giác với đại dịch và cố gắng tránh làm gián đoạn nền kinh tế khi cho phép người dân đã có kết quả xét nghiệm âm tính.
Được đến nơi làm việc và phong tỏa cục bộ các địa điểm phát hiện các ca lây nhiễm.
Bên cạnh đó, nhằm ngăn chặn cảnh người dân đổ xô đi mua thực phẩm dự trữ vì lo ngại tình hình đại dịch diễn biến xấu.
Cục Thương mại Bắc Kinh đã nhấn mạnh thành phố có đủ nguồn cung cấp nhu yếu phẩm hàng ngày ở thủ đô và các tuyến giao thông đến nguồn cung cấp hàng hóa đang hoạt động bình thường.
Cơ quan này kêu gọi các nền tảng thương mại điện tử chính tăng lượng hàng dự trữ và bổ sung nhân lực để đáp ứng nhu cầu gia tăng của người tiêu dùng.